Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do rãnh áp thấp có xu hướng dịch chuyển dần xuống phía nam.
Đồng thời vùng hội tụ gió cũng suy yếu dần.
Nên trong đêm nay, mưa rông tại các tỉnh thành Bắc Bộ có phần giảm nhẹ.
Điểm có mưa vừa mưa to được thu hẹp lại, chỉ xảy ra ở một vài nơi.
Tuy nhiên, người dân vẫn cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Sang ngày mai trời có lúc hửng nắng với mức nhiệt đêm nay ngày mai.
Giao động từ 22 đến 32 độ, có nơi cao hơn. Lui xuống Trung.
Bộ do rãnh áp thấp dịch chuyển xuống phía Nam tác động nên khu vực từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Mưa rông sẽ tăng mạnh, có nơi có mưa to đến rất to.
Với lượng mưa có thể lên tới 30 60 mm, có nơi trên 100 mm.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Phần còn lại từ Quảng Bình đến Bình Thuận cũng có mưa rào và rông rải rác.
Nhưng lượng mưa không quá mạnh như các tỉnh thành Bắc Trung Bộ.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt trên toàn Trung Bộ.
Hầu như sẽ không vượt quá ngưỡng 33 độ.
Lui xuống các tỉnh thuộc khu vực Tây Nguyên và cả Nam Bộ.
Về chiều tối tại đây vẫn có mưa rào và rông.
Cục bộ có mưa to với lượng mưa từ 20 40 mm, có nơi trên 70 mm.
Vào ban ngày khu vực có nắng yếu nên nhiệt độ cũng không quá cao.
Trưa chiều phổ biến ở mức 27 ba mươi độ tại khu vực Tây Nguyên.
Và 29 ba mươi hai độ tại khu vực Nam Bộ.
Đến với những thông tin thời tiết trên biển.
Tại quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa.
Đều duy trì mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Tại quần đảo Hoàng Sa thịnh hành gió đông nam cấp 3, cấp 4.
Còn tại quần đảo Trường Sa có gió Tây Nam cấp 4, cấp 5.
Nhiệt độ tại cả hai quần đảo sẽ đều không vượt quá ngưỡng 32 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa rào và dông, gió đông bắc cấp.
2, cấp 3. Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nền nhiệt từ 24 đến 30 độ.